Những ngày cuối năm, trong khi mọi người tất bật hoàn thành công việc để về sum họp cùng gia đình vui xuân đón Tết.
Thì những cán bộ chiến sĩ tàu cảnh sát biển 8002 thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 lại hướng ra Biển Đông.
Làm nhiệm vụ bảo vệ vùng biển đảo của Tổ quốc thân yêu và đón một mùa xuân mới trên tàu bên cạnh những đồng chí đồng đội.
Với quyết tâm vui xuân đón Tết không quên nhiệm vụ.
Tại bến tàu của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2, đóng tại xã Tam Quang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Mỗi dịp Tết đến xuân về, các công tác chuẩn bị đón Tết trên tàu 8002 lại rộn ràng hơn trong không khí thắm tình đồng đội.
Những cành đào đỏ thắm, những cây mai vàng khoe sắc đã được trang trí đón Tết.
Hòa quyện với màu xanh của những lá rong, gạo, thịt, đỗ xanh.
Đang được các đôi bàn tay khéo léo của những chàng trai tuổi trẻ của thế hệ 8X, 9X tự gói.
Là một chiến sĩ trẻ của thế hệ 9X lần đầu tiên đón Tết xa nhà.
Nhưng Đông luôn xác định đây là trách nhiệm, nghĩa vụ và niềm tự hào của người lính biển.
Là một người lính mang trên mình màu áo cảnh sát biển.
Bản thân luôn ý thức được nghĩa vụ và trách nhiệm để bảo vệ an ninh chủ quyền.
Để giữ gìn sự bình yên cho bà con đón Tết.
Cũng xác định rõ trách nhiệm và tư tưởng với Tổ quốc, với Đảng, với nhà nước và với nhân dân.
Vẫn yên tâm thực hiện nhiệm vụ trực Tết tại đơn vị.
Gửi lời chúc tới toàn thể nhân dân trên mọi miền cả nước.
Đầu xuân năm mới mạnh khỏe, hạnh phúc và thành đạt, thắng lợi mới.
Cũng cho tôi gửi lời chúc về tới gia đình, chúc hai mẹ con ở nhà thì luôn luôn là mạnh khỏe.
Vợ thì luôn luôn là hậu phương vững chắc để cho chồng yên tâm tay súng, giữ vững chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Gắn bó với những cơn sóng biển là công việc hàng ngày của người chiến sĩ cảnh sát biển.
Nhưng được cấp trên tin tưởng, giao nhiệm vụ cùng với những chiến sĩ của tàu 8002 tham gia trực trên biển trong dịp Tết.
Là một vinh dự rất lớn đối với những người lính trẻ.
Mặc dù phải đón Tết xa gia đình, xa người thân.
Nhưng tinh thần của các chiến sĩ rất vui vẻ, quyết tâm hoàn thành mọi nhiệm vụ.
Bởi ngoài sự động viên từ gia đình ở hậu phương, bên các anh luôn có hơi ấm của tình đồng đội và niềm tin yêu của nhân dân cả nước trao gửi.
Tàu 802 được giao nhiệm vụ là trực sẵn sàng chiến đấu và thực hiện nhiệm vụ trên biển.
Đây là cán bộ chiến sĩ tàu 802 đây xác định đây là nhiệm vụ rất là vinh dự, tự hào.
Có cảm tưởng giống như đang được đón Tết ở nhà.
Bên cạnh nhiệm vụ trực sẵn sàng chiến đấu, các hoạt động vui xuân đón Tết trên các tàu cảnh sát biển cũng diễn ra theo một cách rất riêng của những người lính biển.
Trong ngày 30 tháng Chạp, cán bộ chiến sĩ phân công nhau trang trí ban thờ Bác Hồ, dự trữ thực phẩm cho ngày Tết, cùng nhau gói bánh chưng, làm cơm tất niên cũng như chuẩn bị các món ăn truyền thống trong 3 ngày Tết.